Thưa quý vị, vào tối ngày 1 tháng 7, thì Bộ Ngoại giao Việt Nam thông tin xác nhận.
Hai công dân Việt Nam bị cáo buộc xâm hại tình dục đối với trẻ vị thành niên 17 tuổi.
Và xâm phạm quyền riêng tư tại Tây Ban Nha đã được tại ngoại.
Theo Đại sứ quán Việt Nam tại Tây Ban Nha, vào ngày 25 tháng 6.
Cảnh sát đảo Malacca của Tây Ban Nha thông báo đã bắt giữ hai công dân Việt Nam.
Với cáo buộc xâm hại tình dục đối với trẻ vị thành niên 17 tuổi và xâm phạm quyền riêng tư.
Hiện hai công dân đã được tại ngoại và trong quá trình chờ cơ quan chức năng của Tây Ban Nha xử lý.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Đại sứ quán đã triển khai bước đầu các biện pháp bảo hộ công dân.
Làm việc với cơ quan chức năng sở tại để xác minh thông tin.
Đề nghị phía Tây Ban Nha đảm bảo quyền và lợi ích chính đáng của công dân Việt Nam.
Cũng như kịp thời cung cấp thông tin về diễn biến tình hình, xử lý cho đại sứ quán.